Và các bạn đang theo dõi kênh Sức khỏe và Đời sống. Thưa quý vị, mới đây Hà Nội phát đi thông báo khẩn thông báo công viên Thống Nhất, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội tạm thời bị phong tỏa do có một ca Covid-19 là bảo vệ làm việc tại đây. Việc phong tỏa tạm thời công viên Thống
Nhất được thực hiện vào tối ngày 27 tháng 11, theo một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng. Nhân viên bảo vệ vừa được xác định mắc COVID-19 không sống trên địa bàn phường.
Bảo vệ này có tiếp xúc với một số người làm việc ở công viên.
Lực lượng chức năng đã căng dây tại lối vào các cổng của công viên nằm trên đường Lê Duẩn, Đại Cồ Việt.
Cổng Trần Nhân Tông thuộc phường Nguyễn Du cũng đã đóng cửa.
Trước đó, một công viên khác thuộc địa bàn thành phố Hà Nội cũng bị phong tỏa tạm thời.
Do liên quan đến 4 ca mắc covid mười chín.
Cụ thể, ngày 24 tháng 11, bốn công dân làm việc tại một công ty ở đường Phạm Hùng.
phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, sau khi xét nghiệm y tế cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Đã vào công viên Cầu Giấy.
Ủy ban nhân dân phường Dịch Vọng, quận Cầu Giấy ra thông báo phong tỏa tạm thời toàn bộ công viên Cầu Giấy.
Để tiến hành xét nghiệm sàng lọc những người có mặt trong thời điểm có bốn người nói trên.
Dịch ở cấp độ 2 có 19 quận huyện chuyển vùng xanh.
Theo đánh giá cấp độ dịch trong phòng chống dịch covid mười chín, thành phố Hà Nội hiện vẫn ở cấp độ hai.
Nguy cơ trung bình tương ứng với màu vàng.
Cùng với đó, 19 quận huyện thị xã ở cấp độ 1 và 11 của 3.623 trường hợp F tại các cơ sở y tế trên địa bàn.
Tình hình dịch Covid 19 ở Hà Nội đang diễn biến phức tạp.
Những ngày qua liên tục gia tăng về số ca nhiễm mới ghi nhận trong một ngày.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành công điện khẩn.
Yêu cầu các địa phương rà soát, kiểm tra ngay việc chấp hành các quy định 5K, các quy định phòng dịch.
Liên quan đến phương án thu dung, điều trị cho tình huống Hà Nội 100.000 ca.
Mắc covid mười chín, Hà Nội đã chia thành ba giai đoạn bao gồm.
Giai đoạn 1 là 10 ca mắc, giai đoạn 2 là 40 ca mắc và giai đoạn 3 là 100 ca mắc.
Mục đích hướng đến là người bệnh mắc covid mười chín được theo dõi, thu dung, khám và điều trị.
Tại các cơ sở y tế như trạm y tế lưu động, trạm y tế cố định, cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Các cơ sở y tế tuyến huyện, tuyến thành phố theo mô hình tháp ba tầng.
Trước thực tế mỗi ngày Hà Nội có gần 300 ca nhiễm mới.
Thành phố đã lên phương án đáp ứng thu dung điều trị với ba giai đoạn bao gồm.
Giai đoạn 1 là 10.000 ca mắc, giai đoạn 2 là 40.000 ca mắc và giai đoạn 3 là 100.000 ca mắc.
Mục đích hướng đến là người bệnh mắc Covid-19 được theo dõi, thu dung, khám và điều trị.
Tại các cơ sở y tế như trạm y tế lưu động, trạm y tế cố định, cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Các cơ sở y tế tuyến huyện, tuyến thành phố theo mô hình tháp ba tầng.
Tầng 1 thu dung cách ly, điều trị người bệnh covid mười chín.
Triệu chứng nhẹ và không triệu chứng tại trạm y tế lưu động, trạm y tế cố định.
Các phòng khám đa khoa, cơ sở thu dung điều trị covid mười chín.
Chỉ tiêu đáp ứng là 92.000 giường bệnh, bao gồm 21.100 giường bệnh tại 13 cơ sở thu dung điều trị COVID-19.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố ban hành quyết định thành lập và 69.900 giường bệnh.
Tại các trạm y tế lưu động do Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã thành lập.
Các cơ sở điều trị được kích hoạt với số giường bệnh tương ứng theo từng giai đoạn.
Phù hợp với diễn biến dịch bệnh và số ca mắc.
Đồng thời, thành phố triển khai thí điểm trạm y tế lưu động, điều trị F tại cộng đồng.
Ở năm quận huyện là trung tâm văn hóa, thể thao phường Thạch Bàn, Long Biên 150 giường.
Trường trung học cơ sở Tiền Yên, Hoài Đức 300 giường, phòng khám đa khoa Minh Phú.
Sóc Sơn 200 giường, Trung tâm Giáo dục nghề nghiệp Giáo dục thường xuyên huyện Thanh Trì 300 giường.
Trường mầm non Lê Thanh A, Mỹ Đức 200 giường.
Hiện các trạm y tế lưu động đã được bổ trí với đủ nhân lực, các phòng, khu vực làm việc.
Được trang bị đầy đủ các thiết bị y tế, thuốc, vật tư phòng dịch theo quy định.
Tầng 2 thu dung điều trị, cách ly người bệnh COVID-19 mức độ vừa tại các bệnh viện đa khoa.
Tuyến huyện, bệnh viện tuyến thành phố với chỉ tiêu đáp ứng là 6 giường bệnh.
Tầng 3 thu dung cách ly điều trị người bệnh COVID-19 mức độ nặng và nguy kịch.
Tại các bệnh viện tuyến thành phố, bệnh viện hạng 1 và các bệnh viện trung ương.
Bộ, ngành với chỉ tiêu đáp ứng là 2.000 giường bệnh.
Công tác thực hiện phân tầng người bệnh sẽ được tiến hành ngay từ tuyến y tế xã, phường, thị trấn.
Việc phân tầng người bệnh được thực hiện bằng phương pháp nhập liệu trên ứng dụng.
Điều phối người bệnh COVID-19 trực tuyến để xác định chính xác tình trạng người bệnh.
Chuyển đến cơ sở điều trị theo đúng phân tầng.
Trước thực tế tốc độ lây lan rộng, nhất là các ca trong cộng đồng không xác định được nguồn lây.
Là dự báo ca bệnh COVID-19 sẽ tăng cao trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đáng sắp tới, do đó Hà Nội đã giao Sở Y tế và các đơn vị xây dựng kịch bản.
Khi có 100.000 ca bệnh và đề nghị cần phải chủ động chuẩn bị nghiêm túc cho tình huống này.
Phó Bí thư Hà Nội nhận định, thành phố đã thống nhất quan điểm trừ 4 quận lõi không cách ly tập trung F1.
Tại nhà, các quận huyện còn lại căn cứ vào hướng dẫn của Sở Y tế xây dựng phương án đối với F1.
Trước tiên là cách ly tập trung, phương án hai là cách ly tại cơ sở lưu trú hoặc cách ly tại nhà.
Nếu xuất hiện 30 ca bệnh trở lên, thành phố sẽ chia ra bốn cấp độ điều trị cho các f.
Cụ thể tại bệnh viện thành phố là cấp độ 1, bệnh viện tuyến quận huyện là cấp độ 2.
Trung tâm y tế xã, phường, thị trấn là cấp độ 3, cấp độ 4 là khi đã quá tải, điều trị tại nhà.
Thành phố cũng đã giao Sở Y tế nghiên cứu thí điểm điều trị F thể nhẹ tại nhà.
Cán bộ y tế công an khu vực, bí thư chi bộ, tổ trưởng tổ.
Dân phố phải chủ động, phù hợp ra soát từng nhà về mặt y tế, cơ sở vật chất.
Để thống kê được số hộ có đủ điều kiện cách ly tại nhà và tiến tới điều trị F tại nhà.